Việc xuất khẩu gạo trong bối cảnh hiện nay cần phải xem xét kỹ lưỡng, thận trọng.
Trước hết phải bảo đảm an ninh lương thực quốc gia, đồng thời giảm thiểu việc gián đoạn chuỗi sản xuất lúa gạo.
Bảo vệ quyền lợi hợp pháp chính đáng cho người nông dân và các tổ chức kinh doanh có liên quan.
Hơn bao giờ hết, các doanh nghiệp xuất khẩu gạo mong muốn sẽ có một hướng đi phù hợp.
Để tháo gỡ những khó khăn bất cập trong việc xuất khẩu gạo thời gian qua.
Mở tờ khai hải quan xuất khẩu gạo lúc giờ.
Chỉ trong vài tiếng, lượng gạo đăng ký mới mở tờ khai hải quan đã chạm hạn mức 400.000 tấn.
Hàng trăm doanh nghiệp với gần 300.000 tấn gạo nằm chờ ngoài cảng.
Nhưng không kịp trở tay dù đã ký hợp đồng xuất khẩu trước đó vì không kịp mở tờ khai trong đêm.
Dù đã được chính phủ đồng ý xuất khẩu gạo trong tháng 4 với giới hạn ở mức 400.000 tấn.
Tuy nhiên, nhiều nghi vấn tiêu cực trong tổ chức triển khai hoạt động xuất khẩu gạo.
Đã khiến doanh nghiệp này phải 4 lần gửi đơn cầu cứu lên Thủ tướng Chính phủ.
Mỗi một ngày các doanh nghiệp xuất khẩu gạo là tốn thiệt hại là khoảng từ 3 đến 50 tỷ đồng một ngày.
Cái đêm ngày 12 tháng 4 mà hải quan có cho khai hải quan sai đi.
Thì khi phản ánh thì các bộ ngành cho làm lại thôi, cho hải quan khai lại cho nó đúng với tinh thần.
Tức là cái gạo nào tồn ứ thì cho khai và cho thông quan, còn cái gạo nào mà khai mới thì cho khai sau.
Thì một cái việc làm rất đơn giản như thế thôi, thế nhưng mà các bộ ngành không làm.
Chúng ta phải có sự kiểm soát cần thiết.
Vì sao mà có cái chuyện 400.000 tấn, 500.000 tấn?
Tôi nghe những chuyện Tiếu Lâm này không chị? Nói.
400.000 tấn nhưng mà thực ra xuất các cửa khẩu chỉ có mấy chục nghìn tấn thôi.
Còn toàn mua giấy để đó để mà giữ trong tay thôi.
Nhiều tiêu cực.
Cái này phải xử lý nghiêm không chứ.
Anh chưa mua và bán gì cả thì làm sao mà anh lấy cái giấy, anh lấy cái tờ giấy không để mà.
Làm náo động thị trường.
Mà làm cho chính phủ mất uy tín.
Việc xác định hạn ngạch theo tháng.
Sau đó doanh nghiệp đăng ký tờ khai với cơ quan hải quan.
Sau đó hải quan trừ lùi cho đến khi hết hạn ngạch.
Khiến doanh nghiệp rất bị động và gây bất cập trong vấn đề xuất khẩu gạo.
Theo tính toán, với số lượng hơn 300.000 tấn gạo nằm ở cảng.
Thì ngành lúa gạo Việt Nam mất đi mỗi ngày khoảng 50 tỷ đồng.
Chưa kể đến những thiệt hại kéo theo đến ngày xuất gạo đi được.
Như chất lượng gạo xuống thấp, đối tác nước ngoài khiếu kiện.
Sản xuất là phải tiêu thụ.
Thì bây giờ cố gắng làm sao trong hướng tới nếu mà cân đối được an ninh lương thực.
Thì cái vấn đề xuất khẩu thì không cần phải có chỉ tiêu.
Không cần có định ra mà cái sức bao nhiêu tháng này bao nhiêu tấn.
Bao nhiêu ngàn tấn, tháng kia bao nhiêu ngàn tấn.
Mà nên xuất coi như là không cần phải có hạn ngạch.
Nhằm tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp xuất khẩu gạo.
Căn cứ kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Từ giờ ngày 26.
Tháng 4 đã có thêm hơn 38.000 tấn gạo nếp.
Được cộng trở lại số lượng gạo được phép xuất khẩu trong tháng 4 năm 2000.
Đồng thời hơn 100.000 tấn gạo đã được tạm ứng trước trong tháng 5.
Để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Hiện có gạo tồn đọng tại cảng nhưng chưa mở được tờ khai hải quan.
Bộ Công Thương cũng đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành về việc xuất khẩu gạo.
Trong đó có Bộ Tài chính, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Công an và Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Nhằm kiểm tra việc chấp hành các quy định trong công tác quản lý nhà nước.
Về xuất khẩu gạo thời gian qua.